Bản Pá Vai là một trong 23 bản biên giới đặc biệt khó khăn của huyện Sốp Cộp, địa bàn rộng, dân cư thưa thớt, đặc biệt là tình trạng di dân tự do tồn tại những năm trước, khiến việc phát triển đảng viên hay thành lập chi bộ bản là nhiệm vụ khó hoàn thành.
Khắc phục hạn chế này, Đảng ủy xã đã điều động đồng chí Vì Văn Thuông, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã, về giữ chức bí thư chi bộ bản Pá Vai.
Thời điểm đồng chí Thuông về nhận nhiệm vụ, tri bộ bản chỉ có hai đảng viên là người sở tại.
Sau 3 năm đã kết nạp được thêm 5 đảng viên là người dân tộc thiểu số sinh sống trên địa bàn.
Trước khi là tạo nguồn được rồi thì các đoàn thể mặt trận và các đoàn thể giới thiệu quần chúng rồi ta chi bộ cũng phải phân công là người giúp đỡ.
Mà người giúp đỡ nó phải có cái năng lực để làm sao là hướng dẫn được là cái quần chúng ấy, nhận thức về nhiệm vụ, vai trò trách nhiệm của Đảng.
Thì từ đó thì.
Từ khi nhận thức được thì các quần chúng sẽ tự viết đơn xin về để.
Trước khi vào Đảng thì cũng được chi bộ tuyên truyền về điều lệ Đảng và một số nhiệm vụ của Đảng và được chi bộ đề nghị kết nạp.
Và lúc chưa vào đảng viên thì tôi cũng được là một quần chúng được chi bộ tin tưởng và giới thiệu.
Cho nên là tôi cũng phấn đấu và trở thành đảng viên.
Và hoàn thành thủ tục hồ sơ.
Chi bộ cũng giúp đỡ tôi hoàn thành hồ sơ.
Từ khi tri bộ được thành lập và bổ sung thêm đảng viên.
Việc tuyên truyền các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước đến với đồng bào vì thế mà cũng trở nên dễ dàng hơn.
Phân công các đảng viên phụ trách từng khu, vận động người dân ổn định nơi ăn chốn ở, không bỏ nhà, bỏ đất.
Nhờ đó mà gần 2 năm trở lại đây, bản Pá Vai hầu như không còn tình trạng di dân tự do.
Người dân chăm lo phát triển kinh tế, định cư lâu dài tại bản. Nó mà cũng có do ít tu bé sinh nhân tàu dây nó.
Hậu xã thế họ lại cho nó lại tôi tuyên truyền, họ bị thư chi bộ lại tôi tuyên truyền cho bé này chỉ bé sành.
Có sự đầu chỉ lúc đầu rồi là liêu tế cho khía trở li lỡ lử tu tỏ tê.
Khiếm mù gì cứ mù ya lấy gì cứ mù được khó rồi cứ khó.
Bây giờ là bà con chúng tôi cũng đã ổn định tổ chức sản xuất về các mô hình kinh tế xóa đói giảm nghèo.
Là coi như trồng cây ăn quả, các mô hình quản lý bảo vệ rừng.
Về mặt khác là bà con nhân dân cũng được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước đầu tư các công trình nước sinh hoạt.
Đường giao thông giúp cho bà con nhân dân đi lại thuận lợi hơn so với các năm trước.
Nhà nước cũng đầu tư trường học cho con em học.
Con em cũng là không di cư, là bây giờ chúng tôi cũng học hành ở tại chỗ không di cư nữa.
Không chỉ riêng bản Pá Vai mà các bản biên giới khác thuộc xã Nậm Lạnh nói riêng và huyện Sốp Cộp nói chung đều gặp khó khăn.
Trong công tác phát triển Đảng do trình độ và năng lực của đảng viên sở tại còn hạn chế.
Do đó, Sốp Cộp đã sử dụng lực lượng cán bộ, đảng viên ở xã tăng cường cho các tri bộ hoặc cán bộ, đảng viên là giáo viên dạy học ở các địa bàn.
Trực tiếp tham gia sinh hoạt tại tri bộ ít đảng viên hoặc chưa có đảng viên là người sở tại nhằm khắc phục tình trạng bản ít đảng viên, không có tri bộ.
Các đồng chí đã được tăng cường đi làm bí thư các chi bộ ở các bản vùng cao.
Các đồng chí đã xác định rõ.
Cái vai trò trách nhiệm của bản thân của mình gắn với nhiệm vụ thực hiện ở xã đặc biệt khó khăn này.
Và qua quá trình tổ chức triển khai thì các đồng chí cũng đã một phần là truyền đạt những cái tất cả văn bản hướng dẫn của trung ương.
Của tỉnh, của huyện đến với chi bộ và đặc biệt là tập trung nâng cao chất lượng sinh hoạt chi bộ.
Với sự đóng góp rất lớn của các tổ chức cơ sở Đảng.
Và cán bộ đảng viên ở các bản, các xã ở vùng biên giới.
Thì và cũng có thể khẳng định rằng trong quá trình triển khai thực hiện thì đối với các tổ chức đảng và đảng viên luôn tiền phong gương mẫu.
Phối hợp với các lực lượng vũ trang và các ngành đoàn thể.
Và từng bước vươn lên, dần thoát khỏi đói nghèo.
Thực tế cho thấy, đội ngũ đảng viên, các tổ chức cơ sở đảng vùng biên không chỉ làm tốt vai trò ổn định tình hình chính trị.
Quốc phòng an ninh của địa phương mà còn góp phần không nhỏ trong việc xây dựng các mô hình kinh tế mới.
Để giúp đỡ đồng bào các dân tộc thiểu số vùng biên giới thoát khỏi tình trạng lo cơm ăn từng bữa.
Cách đây gần 3 năm, các điểm trường trên địa bàn bản Xà Cành thuộc xã Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn.
Đã phải lấy rau xanh để nấu cho học sinh cách bản hơn 20 cây số.
Quãng đường xa, giao thông đi lại cũng không dễ dàng.
Nhận thấy điều này, tri bộ bản Xà Cành đã triển khai mô hình trồng rau sạch cho người dân trong bản.
Đồng thời ký hợp đồng cung cấp rau cho nhà trường.
Từ những luống rau được trồng theo tiêu chuẩn sạch, không chỉ giúp các điểm trường thoát khỏi cảnh mang vác từ nơi xa về.
Mà người dân cũng có nguồn thu ổn định thay vì phụ thuộc vào những nương ngô, nương sắn không đủ ăn.

Thuộc một hộ gia đình thuộc hộ nghèo trong bản mà từ khi làm cái mô hình này nhưng nay mới chỉ là bước đầu.
Nhưng tôi sau khi trồng rau và làm vườn cây ăn quả thì tôi thấy thu nhập từ rau thì mỗi một tháng là có nghĩa là nó sẽ cho thu nhập 2 đến 3 triệu đồng trên một người một tháng.
Mô hình rau sạch, cây mía rồi đến cây ăn quả lần lượt được đưa về triển khai.
Trên địa bàn các bản ở xã Phiêng Pằn.
Ban đầu, người dân lo ngại khi khai hoang một cây trồng mới, không biết phải bắt đầu từ đâu, chăm sóc như thế nào hay bán cho ai.
Tuy nhiên, tri bộ bản, đặc biệt là các đồng chí bí thư tri bộ đã đóng vai trò tiên phong, trồng thử nghiệm các giống cây, đúc rút kinh nghiệm qua từng ngày.
Sau khi cho thu hoạch và thu nhập khá, bắt đầu vận động và triển khai cho bà con cùng làm.
Có cán bộ đi đầu và hướng dẫn.
Người dân yên tâm về định hướng của Đảng ủy, mong muốn chuyển đổi cơ cấu cây trồng, cải thiện đời sống.
Trước kia thì hộ chị trồng ngô xong lại không có hiệu quả.
Thế nên chồng họ về đây vận động trồng cây bưởi nên là chị mới trồng.
Hiện tại bây giờ là có 8 hộ là trồng rồi.
Chúng tôi thì dự kiến là năm thứ ba sẽ cho bói quả.
Lúc bí thư nó đưa ra cái một vấn đề trồng trọt thì bà con nó cũng bảo là thích trồng cây xoài với cây nhãn, cây mận.
Cái là nó thuận lợi hơn.
Vì bây giờ thì đất đai thì nó càng ngày nó cũng càng hết màu, nó trôi.
Nó không nên về cây ngô thì dân nó có nhu cầu để thay đổi cái cây trồng để trồng thay cây ngô.
Mình trồng thì nó cũng gặp nhau rất là nhiều khó khăn.
Nhưng mà khi mình bắt đầu chăm sóc thấy nó ổn thì mình bắt đầu tuyên truyền đến bà con là nên trồng những cái cây nào ấy như mình đã trồng.
Nó phù hợp với đất của mình và khí hậu.
Thì nói chung một số bà con thì cũng bắt đầu học tập và làm theo.
Dựa trên đặc điểm khí hậu, thổ nhưỡng cũng như giao thông đi lại trên địa bàn.
Mà cấp ủy, chính quyền cũng như các tri bộ.
Cơ sở đã lựa chọn những hướng sinh kế mới phù hợp.
Để người dân vừa canh tác được ngay trên diện tích đất của gia đình.
Vừa yên tâm thu hoạch và tiêu thụ được thuận lợi.
Trong khi cán bộ được tăng cường phát huy tốt khả năng bám nắm địa bàn.
Lắng nghe, gỡ khó cho người dân.
Thì đảng viên nơi sở tại lại đóng vai trò làm gương để tuyên truyền vận động.
Cái việc đưa các đồng chí đảng viên, cán bộ xã đến cơ sở sinh hoạt thì nó sâu sát hơn.
Đấy, cùng làm cùng.
Ăn, cùng ở, cùng nói.
Và là người gương mẫu, tích cực.
Thì bà con thì phải nghe dân nói, nói để cho dân hiểu, làm để cho dân tin.
Thì từ đấy thì mới nắm bắt được cái tình hình cơ sở.
Từ cái tình hình đấy thì chúng ta mới làm tốt được những cái vấn đề đấy.
Các tổ chức cơ sở Đảng ở vùng biên giới đã phát huy tốt cái vai trò là hạt nhân chính trị ở cơ sở.
Lãnh đạo cán bộ, đảng viên và nhân dân thực hiện tốt các nhiệm vụ chính trị ở địa phương.
Đảm bảo giữ vững an ninh quốc phòng, an ninh biên giới.
Nhiều kiến nghị, đề nghị khó khăn của nhân dân ở vùng biên giới thì đã được cấp ủy, tổ chức đảng.
Kịp thời tháo gỡ cho nhân dân và nhân dân tin tưởng tuyệt đối vào sự lãnh đạo của Đảng.
Sơn La có 17 xã và 309 bản thuộc vùng biên mốc giới.
Nên những năm qua, Đảng bộ tỉnh đã thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Nhằm xây dựng hệ thống chính trị cơ sở vững mạnh.
Đặc biệt ở vùng biên để giữ vững an ninh chủ quyền biên giới quốc gia.
Phát triển kinh tế vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn.
Các tri bộ được củng cố, bố trí lại cán bộ chủ chốt ở cơ sở yếu kém.
Đẩy mạnh công tác phát triển Đảng gắn với quy hoạch, đào tạo, tăng cường.
Luân chuyển cán bộ đã giúp Sơn La từng bước nâng cao chất lượng tổ chức cơ sở đảng vùng biên.
Phát huy tốt vai trò làm nòng cốt, thực hiện các chương trình ở cơ sở.
Cán bộ, đảng viên trở thành người đồng hành đáng tin cậy cho người dân.
Cùng bà con đồng bào các dân tộc thiểu số xây dựng cuộc sống mới tốt đẹp hơn.
Của Đảng và sức chiến đấu của tổ chức cơ Đảng, nâng cao được cái vai trò trách nhiệm của đội ngũ cán bộ đảng viên ở cơ sở trong là hạt nhân nòng cốt, là nền tảng. Ngoài ra thì việc triển khai thực hiện nghiêm túc các cái chỉ thị nghị quyết của Đảng, các cái đường lối chính sách của Đảng, đặc biệt là trong vấn đề phát triển kinh tế, làm sao mà nâng cao được cái đời sống của bà con, rồi là các cái chương trình dự án giảm nghèo vân vân, để mà tạo điều kiện thuận lợi cho bà con tiếp cận được.
Các cái nội dung liên quan đến phát triển kinh tế để cho nó hòa nhập mà cân bằng dần giữa vùng cao biên giới đối với cái vùng thị trấn.
Chăm lo kiện toàn cái cấp ủy các cấp, đảm bảo là đủ về số lượng và nâng cao về chất lượng.
Coi trọng công tác bồi dưỡng, tập huấn cho đội ngũ cấp ủy viên.
Đặc biệt là nâng cao về cái nghiệp vụ cũng như là cái công tác Đảng.
các cấp quỷ viên đã tiếp tục triển khai
Thực hiện các chủ trương, giải pháp về xây dựng, củng cố hệ thống chính trị ở cơ sở.
Công tác phát triển đảng viên, phấn đấu thực hiện mục tiêu xóa trắng đảng viên và xóa cơ sở không có chi bộ.
Tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 10 của Ban Bí thư Trung ương khóa 10.
Và kết luận số 18 của Ban Bí thư Trung ương khóa 12.
Hướng dẫn số 12.
Của Ban Tổ chức Trung ương về nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ.
Để nhằm nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức Đảng.
Đặc biệt là các chi bộ ở các vùng biên giới.
Giờ đây, bà con ở các bản vùng cao Sơn La nói chung và vùng biên giới nói riêng.
Đã và đang từng bước thoát nghèo.
Có cơ hội để tiếp cận đầy đủ hơn với các chủ trương, chính.
Của Đảng và Nhà nước.
Nhận thức từ đó mà được nâng lên.
Nụ cười, niềm phấn khởi trên khuôn mặt của những người dân nơi vùng biên của Tổ quốc.
Khi trò chuyện cùng cán bộ, đảng viên là minh chứng rõ ràng nhất.
Cho vai trò, vị thế của tổ chức Đảng khi tạo dựng được chỗ đứng trong lòng nhân dân.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, tổ chức thực hiện nhiệm vụ của tổ chức Đảng.
Suy cho cùng là để phục vụ nhân dân được tốt hơn.
Việc Sơn La tập trung củng cố tổ chức cơ sở đảng vùng biên vững mạnh.
Chính là để hiện thực hóa mục tiêu đó.